Rạng sáng nay ngày 24 tháng 5 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã tới sân bay Gardermoen, Oslo, bắt đầu thăm chính thức Vương quốc Na Uy theo lời mời của Thủ tướng Na Uy Erna Solberg.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân tại sân bay Gardermoen có Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Na Uy Marianne Hagen, Đại sứ Na Uy tại Việt Nam Griet Lochen cùng các quan chức Bộ Ngoại giao Na Uy.
Đón Thủ tướng cùng phu nhân và đoàn còn có Đại sứ Việt Nam tại Na Uy Nguyễn Hồng Cường và phu nhân, cán bộ nhân viên đại sứ quán cùng đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Na Uy.
Chuyến thăm lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Na Uy sắp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao. Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của Thủ tướng Việt Nam tới Na Uy kể từ năm 19.
Sự kiện này góp phần khẳng định lại mối quan hệ mạnh mẽ giữa hai nước, làm sâu sắc thêm tình hữu nghị truyền thống và tăng cường quan hệ hợp tác Na Uy Việt Nam.
theo hướng thực chất hơn và hiệu quả hơn. Theo chương trình, dự kiến trong thời gian thăm chính thức Vương quốc Na Uy, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có các cuộc hội đàm, hội kiến với các nhà lãnh đạo Na Uy, dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Na Uy, đi thăm và tiếp một số doanh nghiệp Na Uy cùng một số hoạt động khác.